các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện trường vụ án mạng là dãy trồng cà phê tiêu, cách xa khu dân cư, xung quanh cũng không có người sinh sống.
Khi chúng tôi đến hiện trường thì các cửa căn chòi đều đóng kín, cửa ra vào được khóa trái từ phía ngoài.
Lực lượng khám nghiệm tiến hành kiểm tra soi chiếu, lấy dấu vết trên ổ khóa rồi mở cửa tiến vào bên trong.
Nạn nhân được phát hiện nằm ngay khu vực gần cửa ra vào, trên người có 20 vết tác động vào vùng cổ, vùng đầu.
Điểm đáng chú ý là trong tay nạn nhân vẫn nắm một sợi dây chuyền bị đứt.
Trên nền nhà bát đĩa ngổn ngang, trong đó vẫn còn sót lại một ít đồ ăn trong quá trình phân hủy.
Từ mức độ ôi thiu của đồ ăn thừa ở trên bát đĩa, chúng tôi đánh giá có thể nạn nhân đã bị sát hại khoảng 1 đến 2 ngày trước đó.
Kiểm tra kỹ lưỡng các bình rượu, chén rượu tại hiện trường, phát hiện những dấu vết đường vân lạ, cho phép xác định sự xuất hiện của người thứ hai tại đây.
Chúng tôi đã thu giữ các dấu vết này phục vụ công tác truy nguyên thủ phạm.
Gia đình nạn nhân cho biết ông Ikem Bia.
đã bị mất một chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy màu đỏ.
Căn cứ vào các dấu vết để lại hiện trường, nạn nhân, lực lượng điều tra nhận định đây là một vụ án sát hại người, cướp tài sản.
Mà kẻ thù ác rất có thể là người địa phương và quen biết với nạn nhân nên mới đến chòi ăn cơm uống rượu.
Bản thân ông Ie Kiêm Biak là người chăm chỉ làm lụng quanh năm suốt tháng bám rẫy trồng cây.
Nên quan hệ xã hội chỉ có thể giới hạn trong phạm vi thôn buôn, cũng không có mâu thuẫn với ai, thù tức với ai.
Với hiện trường tồn tại những vật dụng của một bữa ăn như bát đĩa, chén rượu, đồ ăn thức uống.
Có cơ sở để đánh giá tội ác này mang tính chất bột phát.
Chẳng hạn như trong quá trình ăn uống, rượu vào lời ra dẫn đến xích mích rồi xô xát giữa chủ và khách.
Trong lúc bực tức do thiếu kiềm chế nên khách đã dùng dao sát hại chủ nhà.
Sau đó thấy nạn nhân có tài sản là xe máy, điện thoại nên đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt để làm phương tiện tẩu thoát khỏi hiện trường.
Bước vào cuộc điều tra, bên cạnh thuận lợi trong việc khoanh vùng đối tượng, nạn nhân còn bị mất tài sản.
Nên hoạt động truy xét có thể được triển khai trên tất cả các hướng, từ con người, tài sản đến kỹ thuật nghiệp vụ.
Tuy nhiên, do hiện trường là khu vực rẫy của nạn nhân ở xa khu dân cư, giữa bạt ngàn cây cối.
Nên việc tìm được nhân chứng biết được những tình tiết nào đó có ý nghĩa trong hoạt động điều tra trở nên rất khó khăn.
Với quyết tâm cao độ phải làm rõ kẻ thù ác trong thời gian sớm nhất.
Lực lượng cảnh sát hình sự Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Mê Thuột đã tập trung quân lực.
Tỏa xuống các thôn buôn dọc tuyến đường ra vào hiện trường để nắm tình hình.
Thu thập thông tin về các hiện tượng bất thường xảy ra xung quanh thời điểm tội ác được thực hiện.
Đồng thời, ban chỉ đạo điều tra đã đẩy mạnh công tác phát động quần chúng tố giác tội phạm.
Động viên bà con cung cấp cho cơ quan điều tra những thông tin nghi vấn có liên quan đến vụ án.
Thượng tá Phan Thanh Cường, trưởng phòng cảnh sát hình sự Đắk Lắk cho biết.
Từ những nhận định ban đầu về vụ án, chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Phối hợp cùng với công an thành phố Buôn Mê Thuột tiến hành rà soát tất cả các đối tượng hình sự.
Ma túy, tiền án tiền sự, tù tha, hoạt động hiện hành trên địa bàn để phát hiện nghi vấn.
Đồng thời cử các mũi trinh sát gặp gỡ người dân để nắm thông tin và tiến hành rà soát.
Kiểm tra toàn bộ hệ thống camera dọc đường ra vào hiện trường để phát hiện thông tin đối tượng nghi vấn.
Quá trình xác minh, nhờ bám sát địa bàn, tích cực phát động quần chúng tố giác tội phạm.
Nên rất nhanh, ban chỉ đạo điều tra đã có những thông tin, manh mối đầu tiên về kẻ nghi vấn đã gây ra tội ác.
Trung tá Linh Đức Tuấn, Phó đội trưởng đội phòng ngừa, điều tra tội phạm xâm phạm nhân thân, Phòng Cảnh sát Hình sự nhớ lại.
Ra soát xung quanh khu vực hiện trường, người dân đã kể với chúng tôi rằng.
Vào một buổi chiều trước khi phát hiện ông Iikembiak bị sát hại.
Có một nam thanh niên tay cầm dao đi vào cửa hàng tạp hóa mua một ít vật dụng.
Thông tin này đã mở ra một hướng truy tìm mới để trả lời cho các câu hỏi.
Hiệu tạp hóa nào trên địa bàn xã Hòa Xuân đã bán hàng hóa cho người này.
Anh ta là ai, ở đâu, liên quan gì đến vụ án mạng?
Thực hiện chỉ đạo của ban chuyên án, các mũi trinh sát đã tỏa xuống từng buôn thôn.
Tiếp xúc, động viên người dân trình bày rõ mọi thông tin mà họ biết.
Rất nhanh có một chủ quán đã xác nhận vào chiều hôm trước có một nam thanh niên khoảng 20 tuổi.
Dáng người cao gầy, cởi trần, trên cổ có đeo một sợi dây chuyền, đã vào quán mua 2 lít rượu.
Anh ta cầm theo một con dao. Trong lúc mua hàng, có nói với chủ quán rằng.
Mình mới đi tù về được 2 tháng.
Đặc điểm nhận dạng của kẻ tình nghi theo mô tả của người dân đã khiến các trinh sát liên tưởng.
Đến một đối tượng có tên đầy đủ là Iwiet Kabua, sinh năm 2006.
Trú tại Buôn Niêng Ba, xã Ea Nuôi, huyện Buôn Đôn, bởi vì anh ta có đặc điểm ngoại hình khá tương đồng.
Hỏi lại gia đình nạn nhân, họ xác nhận Iwiet Kabua đúng là người quen của ông Ikem Biak.
Và thường xuyên qua lại căn tròi canh dãy chơi, ăn uống nhậu nhẹt với chủ nhà.
Ông Kiem Biak còn nhận Iwiet Kabua là cậu cháu kết nghĩa.
Thỉnh thoảng, ông còn chủ động gọi điện cho anh ta, rủ xuống tròi uống rượu.
Việc xác minh về Iwiet Kabua được triển khai nhanh.
Kết quả cho thấy những dấu hiệu rất khả nghi, đặc biệt khi so sánh dấu vân tay của Iwiet Kabur.
Trong tàng thư căn cước công dân với dấu vân tay thu được trên chén rượu.
Bát ăn tại hiện trường vụ án, phát hiện sự trùng khớp về đặc điểm.
Nói cách khác, dấu vân tay để lại tại hiện trường vụ án chính là của Iwiet Kabua.
Trong truy xét thủ phạm gây trọng án, một trong những điều kiện tiên quyết.
Để đưa một đối tượng có vai trò thực hành vào diện hiểm nghi để tổ chức xác minh.
Đó là phải có những căn cứ xác định nghi can có mặt tại hiện trường vụ án.
Vào thời điểm tội ác được thực hiện.
Do đó, cơ sở khoa học để xác định Iwiet Kabur chính là kẻ tình nghi gây ra vụ án mạng này.
Chính là những dấu vết đường vân tay mà anh ta đã để lại trên hiện trường.
Trong lúc nhậu nhẹt cùng với chủ nhà.
Bên cạnh đó, công tác nắm tình hình về hoạt động của Iwis Kabur.
Cũng cho là những thông tin rất đáng chú ý.
Rằng anh ta là người thiểu số, tính tình hung hãn manh động, can quấy.
Thường xuyên tụ tập với đám vô công rồi nghề, đánh nhau gây rối tại nơi công cộng.
Tin trinh sát cũng cho biết.
Iwis Kabua đi đâu cũng đều mang theo một con dao phay sắc lẹm dài khoảng 40 cm, chuôi gỗ.
Kiểm tra trang cá nhân của anh ta, thấy Iwiet Kabur thường đăng những bức ảnh cầm dao như một cách để thể hiện mình.
Chính hành động này đã lý giải cho việc khi đi vào đại lý mua rượu tại xã Hòa Xuân.
Iwis Kabua vẫn cầm lăm lăm con dao trên tay.
Tiếp tục xác minh về Iwiet Kabua, có thông tin vào buổi chiều hôm xảy ra án mạng.
Có người trông thấy anh ta đi xe máy từ phía tròi dãy cà phê của nạn nhân.
Hướng về phía huyện Buôn Đôn.
Xác minh tại xã Ea Nuô, huyện Buôn Đôn, được biết vào sáng ngày 16 tháng 10.
Iwiet Kabua có đi một chiếc xe máy về nhà thay áo.
Rồi đi tiếp theo hướng vào khu vực nương rẫy giáp biên giới Việt Nam Campuchia thuộc huyện Buôn Đôn.
Nơi bố anh ta đang làm việc.
Lúc này tất cả thông tin về Iwis Kabua đều rất trụm.
Cho phép xác định anh ta chính là nghi can của vụ án.
Lực lượng cảnh sát hình sự cùng công an huyện Buôn Đôn đã huy động tối đa quân số.
Cho nhiệm vụ xác minh, truy bắt bằng được đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Để phục vụ công tác điều tra, ngăn chặn anh ta bỏ trốn qua biên giới.
Khu vực đối tượng lẩn trốn có địa hình rừng núi rất xa xôi.
Nằm trong khu vực rừng quốc gia York Don, đóng trên địa bàn xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Xã này rất rộng và có đường biên giới giáp Campuchia khoảng 30 km.
Dù đường đi rất khó khăn hiểm trở, nhưng không thể cản bước chân truy lùng của những người lính điều tra hình sự.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ đã hành quân liên tục truy dấu vết của tội phạm.
Được sự giúp đỡ của người dân, họ dần rút ngắn khoảng cách với kẻ thù ác bỏ trốn.
Đến một dòng suối nhỏ, tổ công tác phát hiện chiếc xe máy của nạn nhân bị bỏ lại.
Khẩn trương truy đuổi, cuối cùng Iwiet Kabua đã bị tóm gọn khi đang ẩn náu.
Ở một chòi canh rẫy trong đêm 18 tháng 10, tức 3 ngày sau khi gây ra tội ác man rợ.
Quá trình đấu tranh với Iwis Kabua tại cơ quan điều tra cũng đầy căng thẳng.
Trong hơn 10 tiếng đồng hồ, nghi phạm kiên quyết chối tội.
Phủ nhận mọi dính líu liên quan tới cái chết của ông Y Kiem Biak.
Nhưng anh ta không thể giải thích được việc để lại dấu vân tay trên chén rượu, bát cơm trong căn chòi của nạn nhân.
Đặc biệt khi các điều tra viên trưng ra sợi dây chuyền và khẳng định đó chính là đồ vật của anh ta.
Thì Iwiet Kabua vã mồ hôi rồi đành phải khai thật, mình chính là hung thủ đã giết hại ông Ikiem Briak.
Theo đó, vào buổi chiều muộn ngày 15 tháng 10 năm 2022, khi đang ở nhà thì Iwiet Kabua nhận được điện thoại của ông Ikiam Biak.
Bảo lên tròi canh rẫy để ông trả món nợ 200.000 đồng đã vay từ trước.
Tại đây hai người có uống rượu với nhau, rồi ông Y Kiêm Biak bảo Y Quyết Kabua về đi mà không trả tiền.
Hai người lời qua tiếng lại rồi xông vào đánh nhau.
Ông Ikiem Biak giật sợi dây chuyền trên cổ của thằng cháu nhận.
Tức giận, Iwiet Kabua đã dùng dao tác động liên tiếp lên người.
Cậu kết nghĩa khiến ông mất mạng.
Gây án xong, Iwiet Kabua lấy xe máy điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo là Y Quyết Cờ Bua.
Sinh năm 2006, trú tại Bôn Niêng Ba, xã Ea Nuô, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và cướp tài sản.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Quyết Gebur đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo đã tác động gia đình bồi thường một phần thiệt hại, khắc phục một phần hậu quả.
Là người dân tộc thiểu số, gia đình thuộc diện hộ nghèo, sinh sống ở vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Nên áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Bị cáo phạm tội khi chưa đủ 18 tuổi nên được áp dụng khoản 1 điều 101 Bộ luật hình sự khi quyết định hình phạt.
Sau khi nghị án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt Y Quyết Kbua 18 năm tù về tội giết người và cướp tài sản. Thưa quý vị và các bạn,
Thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.